Bộ Giáo dục và Đào tạo đề xuất trong giai đoạn 2018 đến 2025, tầm nhìn đến năm 2030 sẽ có thêm 9.000 tiến sĩ làm công tác giảng dạy.
Theo bài viết, Bộ Giáo dục và Đào tạo cần nghiên cứu đánh giá một cách khách quan và trung thực nhất về thực trạng đào tạo tiến sĩ hiện nay trước khi đưa ra đề án đào tạo 9.000 tiến sĩ.
Bởi thực tế, ngành giáo dục đã từng triển khai một số đề án đào tạo tiến sĩ như đề án 911 tốn nhiều nghìn tỷ đồng nhưng đều không đạt được mục tiêu đề ra.
Các cơ sở giáo dục đại học có đào tạo tiến sĩ thực hiện nghiêm mục tiêu đào tạo nhân lực chất lượng, trình độ cao cho phát triển.
Một thông tin khác cũng liên quan đến vấn đề giáo dục, đó là đề xuất của Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Hiền, nguyên Phó Hiệu trưởng Trường Đại học Sư phạm Ngoại ngữ Hà Nội về cải cách chữ cái tiếng Việt đang gây sự chú ý của dư luận.
Báo Thanh Niên số ra ngày hôm nay có bài viết Có cần thay đổi cách viết tiếng Việt?
Theo nhiều chuyên gia khẳng định không cần thiết có thêm cải cách nào về tiếng Việt, đặc biệt là chữ viết. Ngôn.
Cả tiếng Anh được thế giới sử dụng cũng có những bất hợp lý về mặt chữ viết, nhưng nó vẫn tồn tại bao lâu nay.
Có những quy định nhỏ về chữ viết có thể thay đổi cho phù hợp hơn như cách viết hoa trong văn bản hành chính.
Còn khi chữ viết thay đổi lớn sẽ tạo sự đứt gãy về văn hóa.
Ở một góc nhìn khác, trên báo Lao động số ra ngày hôm nay có bài viết đưa ra là việc của nhà nghiên cứu, xin đừng mạt sát.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Phạm Văn Tình, Tổng thư ký Hội Ngôn ngữ học Việt Nam cho rằng.
Đề xuất của Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Hiền dựa trên cơ sở riêng của ông.
Chúng ta nên ghi nhận tinh thần thái độ của ông đối với tiếng Việt.
Không nên thấy quá lạ, quá khó mà ra sức chỉ trích, phản bác.
Khoa học là phải có nghiên cứu, trao đổi và đề xuất.
Vì thế không nên lo lắng bởi đây chỉ là ý kiến cá nhân, không phải quan điểm của giới ngôn ngữ học nói chung.
Càng không phải quan điểm từ phía nhà nước áp dụng cho tiếng Việt hiện nay.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ là một trong những địa phương đi đầu thực hiện thí điểm khoán xe công theo đề xuất của Bộ Tài chính.
Đây là nội dung của đề án kinh doanh và phục vụ hoạt động chính quyền thành phố.
Dự kiến được triển khai thí điểm từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Nội dung này được đề cập đến qua bài viết Thành phố Hồ Chí Minh thí điểm thuê xe công trên báo Tuổi Trẻ.
Theo ước tính của Bộ Tài chính, nếu đề án thí điểm thuê xe công được áp dụng.
Cả nước sẽ giảm khoảng 10.000 xe công, tương đương ngân sách tiết kiệm được 3.400 tỷ đồng một năm.
Nạn dùng xe công đi việc riêng chắc chắn sẽ chấm dứt.
Ngược lại, ngân sách thành phố cũng không còn phải lo để chi trả lương cho tài xế, bảo trì bảo dưỡng hay mua xe mới.
Một thông tin khác cũng về thành phố Hồ Chí Minh, đó là mới đây.
Ủy ban nhân dân thành phố xin ý kiến Thủ tướng Chính phủ tổng mức đầu tư và thời gian hoàn thành dự án xây dựng tuyến metro số 2.
Đang tạo ra không ít hệ lụy.
Ngổn ngang đại công trường Metro, bài viết được đăng trên báo Thời Nay.
Cụ thể, tổng mức đầu tư được duyệt năm 2010 là gần 1,4 tỷ đô la Mỹ.
Nay Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh xin điều chỉnh lên gần 2,2 tỷ đô la Mỹ.
Đồng thời kéo dài thời hạn hoàn thành từ năm 2018 dự kiến đến năm 2024.
Theo ý kiến của một số chuyên gia kinh tế, việc đội vốn trong các dự án hạ tầng giao thông là điều thông thường.
Thế nhưng vượt từ 50 đến 90% so với tổng mức đầu tư ban đầu thì lại khó chấp nhận.
Do đó cần xem lại cách quản lý và năng lực của các đơn vị liên quan.
Phải thẩm định lại toàn bộ dự án để xem xét trách nhiệm các bên liên quan.
Cuối năm lại nóng xe dù bến cóc là nhan đề bài viết trên báo Hà Nội Mới số ra hôm nay.
Càng gần Tết Nguyên đán, nhu cầu đi lại giao thương của người dân càng tăng cao.
Dẫn đến tái diễn tình trạng xe khách tùy tiện dừng đón trả khách.
Lập bến trái quy định gây mất trật tự an toàn giao thông.
Theo thanh tra Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho biết.
Từ đầu năm đến nay, đơn vị đã rà soát, phát hiện 83 tụ điểm xe dù bến cóc.
Qua đó giải quyết dứt điểm 77 tụ điểm.
Còn lại 6 tụ điểm đã và đang bố trí lực lượng chốt trực.
Sẵn sàng kiểm tra xử lý khi có vi phạm.
Tuy nhiên, cứ xử lý được tụ điểm này thì xe dù bến cóc lại di chuyển đến địa điểm khác.
Cũng trên báo Tuổi Trẻ có bài viết Giam xe, công an lẫn chủ xe đều khổ.
Theo Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an tp Hồ Chí Minh.
Hiện có hơn 10.000 xe vi phạm bị tạm giữ nhưng không có người đến giải quyết.
Khiến các kho bãi bị quá tải, xe vi phạm để lâu cũng bị hư hỏng nặng.
Bên cạnh đó, thực trạng nhiều kho bãi giam xe hiện nay chỉ được che chắn tạm bợ.
Lại càng khiến các phương tiện nhanh hư hỏng.
Không chỉ cảnh sát giao thông khổ mà người vi phạm liên quan vi phạm cũng khổ tâm không kém.
Khi nhận những chiếc xe nhìn không ra sau nhiều ngày bị giam trong kho bãi.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.